Tại thành phố Hội An, Quảng Nam đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng Tài chính APEC Việt Nam 2015.
Sự hội nghị có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, đại diện lãnh đạo tỉnh Quảng Nam, thành phố Đà Nẵng, các bộ trưởng trưởng đoàn cùng đại biểu cấp cao đại diện của 21 nền kinh tế thành viên APEC và các tổ chức tài chính quốc tế.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận về tình hình kinh tế vĩ mô, tăng trưởng kinh tế, hợp tác tài chính trong khu vực và toàn cầu.
Bao gồm các vấn đề kinh tế nổi bật, thách thức với các nền kinh tế APEC và những chính sách ứng phó phù hợp.
Năm 2017 là năm Việt Nam đăng cai nước chủ nhà của các nền kinh tế APEC.
Trong lĩnh vực tài chính, chúng tôi đã đề xuất và được các bộ trưởng các nền tài chính APEC thống nhất cao bàn về 4 chủ đề ưu tiên.
Thứ nhất là đầu tư tài chính cho cơ sở hạ tầng.
Thứ hai là chống xói mòn cơ sở thuế.
Và chuyển dịch lợi nhuận.
Nội dung thứ ba là tài chính cho bảo hiểm thiên tai và rủi ro.
Và nội dung thứ tư là tài chính bao trùm.
Ngoài ra thì các bộ trưởng đã bàn thống nhất cao đưa ra các giải pháp trong tất cả khuôn khổ các nền kinh tế APEC.
Là phải tiến hành tái cơ cấu lại ngân sách nhà nước cũng như là đảm bảo cái an toàn nợ công.
Để phục vụ cho cái ổn định kinh tế vĩ mô và phát triển bền vững.
Của các nền kinh tế APEC.
Tại đây, các bộ trưởng, trưởng đoàn của 21 nền kinh tế thành viên APEC đã có phiên đối thoại với Hội đồng Tư vấn Kinh doanh APEC.
Về một số vấn đề và khuyến nghị để tăng cường đóng góp của khu vực tư nhân vào tiến trình Bộ trưởng Tài chính.
Ngoài ra, các đại biểu tiến hành thảo luận tình hình thực thi chiến lược thực hiện kế hoạch hành động Cebu.
Và thảo luận những vấn đề liên quan khác.
Chúng tôi cho rằng là bốn cái nội dung đều rất là quan trọng và đều rất là có ý nghĩa với các nền kinh tế APEC nói chung.
Trong đó Việt Nam nói riêng.
Và bốn nội dung này sẽ được đề xuất lên hội nghị thượng đỉnh tới đây vào tháng 11 năm 2000.
Riêng với Việt Nam thì cái tài chính cho phát triển cơ sở hạ tầng và cái chống xói mòn cơ sở thuế.
Cũng như là chuyển dịch lợi nhuận là nội dung rất quan trọng.
Vì chúng ta đang trong quá trình hội nhập, chúng ta đang trong quá trình phát triển.
Và chúng ta đồng thời với nó là chúng ta cải thiện cái môi trường đầu tư kinh doanh.
Thu hút cái đầu tư, đặc biệt là đầu tư nước ngoài.
Thì những cái cơ sở, những cái nội dung này là rất quan trọng với kinh tế Việt Nam trong thời gian tới.
Sau khi thảo luận, hội nghị đã thông qua tuyên bố chung của các bộ trưởng tài chính APEC Việt Nam hai nghìn mười chín.
Và kết quả của hội nghị này sẽ được báo cáo lên Ủy ban Quốc gia APEC hai nghìn hai mươi.
Để chuẩn bị nội dung cho hội nghị cấp cao APEC vào tháng 11 tới đây.